Phát huy truyền thống tương thân tương ái, cùng chung tay chia sẻ, ủng hộ đồng bào miền Trung ruột thịt.
Tỉnh Hà Nam kêu gọi toàn thể cán bộ công chức, viên chức cùng các tổ chức đơn vị doanh nghiệp và nhân dân trong tỉnh.
Tích cực tham gia ủng hộ tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trong đó, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Hà Nam đã kêu gọi được gần 20 doanh nghiệp thành viên ủng hộ với tổng số tiền 1,8 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ Hà Nam nhanh chóng chuyển tới Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam kịp thời hỗ trợ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ, khôi phục lại sản xuất và ổn định cuộc sống.